Tuổi trở lên trên khắp mọi miền Tổ quốc, không phân biệt nam nữ, giàu nghèo, dân tộc, tôn giáo, chính kiến, đã nô nức tham gia bầu cử đại biểu Quốc hội lần đầu tiên, bất chấp sự chống phá của các thế lực xâm lược và chống đối.
Trên 71 tỉnh thành trong cả nước vào lúc đó, 89% tổng cử tri đã đi bỏ phiếu.
Cả nước đã bầu được 333 đại biểu, trong đó có 57% số đại biểu thuộc các đảng phái khác nhau, 43% không đảng phái.
Số đại biểu là công nhân, nông dân, chiến sĩ cách mạng, 10 đại biểu phụ nữ và 34 đại biểu các dân tộc thiểu số.
Thắng lợi của cuộc tổng tuyển cử đầu tiên đã khai sinh Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đánh dấu mốc phát triển nhảy vọt đầu tiên về thể chế dân chủ của nước Việt Nam.
Trải qua 72 năm hình thành và phát triển, với hàng nghìn đại biểu Quốc hội được cử tri, nhân dân cả nước lựa chọn.
Bầu ra, Quốc hội Việt Nam không ngừng đổi mới trên các lĩnh vực hoạt động.
Khẳng định vị trí, vai trò là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong không khí cả nước hướng về ngày tổng tuyển cử đầu tiên, chương trình Địa chỉ đỏ ngày hôm nay của chúng tôi sẽ đưa các đồng chí.
Quý vị và các bạn về thăm một khu di tích đã gắn liền với lịch sử phát triển của Quốc hội.
Đó là khu di tích Ban Thường trực Quốc hội nằm trong quần thể khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, khu di tích của Ban Thường trực Quốc hội nằm tại xã Trung Yên.
Huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang. Nơi đây là nơi làm việc của Ban Thường trực Quốc hội và đồng chí Tôn Đức Thắng.
lúc bấy giờ là quyền trưởng ban thường trực quốc hội và chủ tịch mặt trận liên việt giai đoạn từ năm một nghìn chín trăm năm mươi hai đến năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn

Trung Yên là một trong các xã ATK có nhiều cơ quan đến ở và làm việc trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp như cơ quan Bộ Nội vụ.
Bệnh xá 303, Mặt trận Liên Việt và Thường trực Quốc hội. Cả hai cơ quan Mặt trận Liên Việt và Ban Thường trực Quốc hội đều do đồng chí Tôn Đức Thắng lãnh đạo.
Những năm đầu tiên của cuộc kháng chiến, đồng chí Tôn Đức Thắng, người được đồng bào cả nước trìu mến gọi với cái tên Bác Tôn.
Đã ở và làm việc tại một số địa điểm như Lũng Tẩu, Tân Trào, Ngòi Khoác Trung Yên, Làng Hương, thị trấn Vĩnh Lộc, Kim Bình, Chiêm Hóa.
Trong những năm cuối của cuộc kháng chiến, Bác Tôn cùng hai cơ quan chuyển đến thôn Chi Liền, nay là thôn Đồng Mà, xã Trung Yên, huyện Sơn Dương.
Ở và làm việc từ cuối năm 1952 đến tháng 7 năm 1954.
Căn lán nhỏ đơn sơ nằm cạnh dòng sông Phó Đáy, xung quanh cây cối mọc um tùm này, cách đây.

Năm đã là nơi làm việc và sinh hoạt của Bác Tôn trong những năm tháng cuối của cuộc kháng chiến chống Pháp.
Căn lán nhỏ được dựng theo kiến trúc nhà sàn của đồng bào miền núi.
Đây là ngôi nhà sàn bằng gỗ, có hai ngăn dọc, mái lợp lá cọ.
Gian ngoài là nơi bác Tôn làm việc và tiếp khách, gian trong dành để nghỉ ngơi.
Khi đó, bác Tôn Đức Thắng cùng hai cơ quan Ủy ban Thường trực Quốc hội và Mặt trận Liên Việt nhận thấy vị trí xã Trung Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang này.
Có đủ điều kiện đáp ứng được yêu cầu của cuộc kháng chiến đề ra.
Ngay sát vị trí này chính là dòng sông Phó Đáy.
Xuôi dòng sông Phó Đáy này khoảng 5 cây số là đến an toàn khu Tân Trào.
Ngược dòng sông Phó Đáy này khoảng 5 cây số là đến an toàn khu Kim Quan.
Nơi đây là nơi đặt đại bản doanh của Bác Hồ, Trung ương Đảng, Chính phủ trong thời kỳ của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp từ năm 1900.

Đặc biệt qua dòng sông Phó Đáy này lại đến xã Minh Thanh.
Nơi đây có rất nhiều các trụ sở cơ quan trung ương ban ngành ở và làm việc như nhà công an trung ương.
Bộ Tư pháp, Bộ Ngoại giao và còn rất nhiều các cơ quan trung ương ban ngành khác ở và làm việc.
Trong khi đó thì phong trào cách mạng của địa phương này phát triển hết sức là mạnh mẽ.
Nhân dân có truyền thống yêu nước và có truyền thống đùm bọc chở che cho cán bộ đồng bào.
Trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp rất là tốt.
Cũng để đảm bảo an toàn cho bác Tôn cùng hai cơ quan là Ban Thường trực Quốc hội.
Và Mặt trận Liên Việt khỏi các cuộc ném bom.
Của thực dân Pháp. Sát cạnh ngôi nhà có một hầm an toàn đã được xây dựng.
Hầm được đào sâu vào sườn núi Chi Liền khoảng 10 mét, đào sang ngang 10 mét, hình chữ L.
Có hai cửa thông hai đầu. Hầm được ốp gỗ ba mặt tẩm hắc ín.
Chống mối mọt và được câu móc với nhau bằng đinh đỉa chắc chắn.
Trung Yên này thì bác Tôn Đức Thắng cùng với các đồng chí cán bộ trong Ban Thường trực Quốc hội đã cuộc sống hết sức là khó khăn và gian khổ. Khi đó thì thời chiến, cơm thì rất là khan hiếm, những bữa cơm đạm bạc thường chỉ có cơm gạo đỏ nấu lên ăn với lại rau tàu bay luộc thôi, và chỉ có măng rừng chấm muối. Cuộc sống rất là khó khăn gian khổ như vậy, nhưng mà các đồng chí.
Trong Ban Thường trực Quốc hội luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình, góp phần vào cuộc thành công của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Trong gần 2 năm làm việc tại thôn Tri Liền, dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Ban Thường trực Quốc hội đã hoạt động rất tích cực và tổ chức.
Nhiều cuộc họp quan trọng như hội nghị liên tịch giữa Ban Thường trực Quốc hội.
Với Ủy ban Liên Việt Toàn quốc tháng 2 năm 1953, Hội nghị toàn quốc của Ủy ban Liên Việt tháng 11 năm 1953.
Đây cũng là địa điểm Ban Thường trực Quốc hội soạn thảo nội dung và chuẩn bị tài liệu.
Cho kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 1, kỳ họp duy nhất được diễn ra tại Tân Trào.
Việc tại đây thì bác Tôn Đức Thắng đã chuẩn bị nội dung và chủ trì.
Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 1 tại Thác Sẫng thôn Lập Binh.
Xã Bình Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Cuộc họp này diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 12 năm 1953.
Kỳ họp đã bàn về vấn đề cải cách ruộng đất.
Và sau kỳ họp này thì thành quả đó là người nông dân lần đầu tiên được sở hữu mảnh đất riêng của mình.
Những người nông dân Việt Nam đã tự tay được cày cấy trồng lúa gạo trên mảnh đất của mình.
Và thu hoạch được những thành quả do chính tay mình làm ra.
Cũng tại nơi đây, Chủ tịch Tôn Đức Thắng đã đón tiếp và làm việc với hai đoàn đại biểu Trung Quốc.
Và Liên Xô trao đổi về công tác mặt trận.
Cùng với Trung ương Đảng và Chính phủ họp bàn quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Góp phần đưa cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược đến thắng lợi vẻ vang.
Cuối tháng 7 năm 1954, Bác Tôn cùng hai cơ quan mặt trận Quốc hội và Thường trực Quốc hội.
Đã rời Chi Liền xuôi theo dòng sông Phó Đáy ra huyện Sơn Dương qua đèo Khế.
Sang Vai Cầy, Đại Từ Thái Nguyên về tiếp quản thủ đô.
Tuy chỉ làm việc ở Chi Liền trong một thời gian ngắn.
Nhưng những dấu ấn của Bác Tôn tại đây đã mãi là niềm tự hào của người dân Sơn Dương.
Ngày nay, nơi ở và làm việc của Bác Tôn cùng Ban Thường trực Quốc hội.
Đã trở thành một trong những di tích quan trọng trong quần thể di tích lịch sử cách mạng cấp quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Năm 2000, di tích đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Tám năm qua, di tích đã được nhiều lần trùng tu, tôn tạo, thu hút khách tham quan.
năm hai nghìn di tích đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia
Khu di tích Ban Thường trực Quốc hội là di tích lịch sử.
Đồng thời là di tích lưu niệm danh nhân.
Sau khi được các cơ quan chức năng bàn giao quản lý, trách nhiệm quản lý di tích đối.
Của Ban Quản lý Khu du lịch lịch sử văn hóa sinh thái Tân Trào của chúng tôi.
Cũng đã đưa ra các giải pháp trong công tác bảo tồn và phát huy giá trị của di tích.
Đối với công tác bảo tồn thì chúng tôi thực hiện việc đó là cử cán bộ trực 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần.
Còn đối với lại công tác phát huy giá trị di tích.
Thì đưa di tích vào trong tuyến tham quan chính của khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Thứ hai là đào tạo bồi dưỡng, nâng cao hướng dẫn viên để đáp ứng cái nhu cầu tìm hiểu của khách tham quan.
Đối với lượng khách tham quan thì chúng tôi xác định là cái điểm đến nằm trong chuỗi.
Các di tích quan trọng đặc biệt của khu di tích Tân Trào.
Lượng khách tham quan đến với khu du lịch lịch sử văn hóa sinh thái Tân Trào chúng tôi hàng năm.
Thì đón khoảng 800.000 lượt khách.
Thì đến với khu di tích Ban Thường trực Quốc hội cũng chiếm tới khoảng 30%.
Đặc biệt nhằm lưu giữ truyền thống của Quốc hội Việt Nam.
Bày tỏ lòng biết ơn đối với đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang đã giúp đỡ.
Che chở và bảo vệ Ban Thường trực Quốc hội trong những năm kháng chiến.
và giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ.
Ngày 6 tháng 1 năm 2006, Văn phòng Quốc hội đã khởi công xây dựng.
Nhà bia di tích của Quốc hội tại Tuyên Quang.
Nhà bia di tích nằm cách căn lán năm xưa Bác Tôn làm việc khoảng 150 m về hướng đông nam.
Năm 2010, Văn phòng Quốc hội tiếp tục phối hợp với tỉnh Tuyên Quang.
Khởi công xây dựng công trình nhà lưu niệm khu di tích Ban Thường trực Quốc hội.
Được khánh thành vào năm 2011, đúng dịp kỷ niệm 65 năm.
ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu ra Quốc hội Việt Nam.
Công trình là biểu tượng minh chứng cho tinh thần cách mạng.
Truyền thống yêu nước, đại đoàn kết và ý chí đấu tranh kiên cường.
Vì độc lập tự do của quân và dân ta.